Tại Hà Nội, Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam đã tổ chức chung kết cuộc thi Ý tưởng sinh viên tình nguyện năm 2019.
Ý tưởng xuất sắc nhất trong số 1046 ý tưởng gửi về bước vào vòng chung kết cuộc thi ý tưởng sinh viên tình nguyện năm 2000.
Trong đó ý tưởng phương tiện thủy bộ thu gom rác thải bãi biển mặt nước của nhóm sinh viên trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng đã xuất sắc giành giải nhất với phần thưởng 5 triệu đồng.
Bằng khen Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam và kinh phí triển khai ý tưởng tối đa 200 triệu đồng.
Cuộc thi nhằm tạo ra phong trào thi đua sôi nổi trong hội viên, sinh viên cả nước, đồng thời phát huy trí tuệ, chuyên môn của đội ngũ trí thức trẻ.
Phát huy tinh thần sáng tạo, xung kích, tình nguyện hội viên, sinh viên tham gia xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, tạo môi trường cho sinh viên tham gia phong trào sinh viên năm tốt.